Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp phòng cảnh sát phòng chống tội phạm công an thành phố kích hoạt số điện thoại nóng nhằm bảo đảm trật tự an toàn cho hành khách đi xe buýt.
Nếu hành khách bị trộm cắp tài sản, bị quấy rối tình dục hoặc phát hiện kẻ gian móc túi trên xe buýt, có thể liên lạc trực tiếp đến số điện thoại 0981 860202 để được lực lượng cảnh sát hình sự gần nhất can thiệp, bảo vệ và xử lý các đối tượng phạm tội.
Thông qua hệ thống camera lắp đặt trên xe, trung tâm sẽ truy xuất để làm chứng cứ xử lý đối tượng phạm tội.
Hiện nay, các xe buýt đều có sổ nhật ký, khi hành khách trình báo bị móc túi hoặc quấy rối trên xe buýt, lái xe ghi nhận vào sổ nhật ký để lực lượng công an thuận lợi cho việc bắt giữ, xử lý đối tượng vi phạm.
Tháng 5 vừa qua, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đã phối hợp với lực lượng công an bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi móc túi hành khách đi xe buýt.